Chiều nay tại Công an tỉnh Vĩnh Phúc, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã chủ trì lễ công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về công tác cán bộ.
Tại buổi lễ, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã trao quyết định điều động và bổ nhiệm Đại tá Thân Văn Hải, Phó Giám đốc Công an tỉnh Bắc Giang.
Đến nhận công tác và giữ chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Vĩnh Phúc từ ngày 1 tháng 2 năm 2000.
Và trao quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an điều động Đại tá Đinh Ngọc Khoa giữ chức vụ hiệu trưởng Trường Đại học Kỹ thuật Hậu cần Bộ Công an.
Chúc mừng Đại tá Thân Văn Hải và Đại tá Đinh Ngọc Khoa được lãnh đạo Bộ Công an tin tưởng giao phó nhiệm vụ mới.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Thứ trưởng Bộ Công an đề nghị trên cương vị mới, các đồng chí tiếp tục phát huy năng lực, sở trường, kinh nghiệm công tác, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Đặc biệt đối với Đại tá Thân Văn Hải, cần nhanh chóng nắm bắt công việc, không ngừng nỗ lực phấn đấu, đề cao tinh thần trách nhiệm, tiếp tục xây dựng mối đoàn kết trong Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an tỉnh.
Thực hiện tốt công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an tỉnh Vĩnh Phúc ngày càng trong sạch, vững mạnh, giữ nghiêm kỷ luật, kỳ cương trong Đảng.
Xứng đáng với niềm tin của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh.